Tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Hội Nhà báo Hà Nội đã khai mạc Hội báo Xuân Hà Nội Đinh Dậu năm 2017 với sự quy tụ của hàng trăm ấn phẩm đến từ các cơ quan báo chí trên địa bàn thành phố.
Đây là lần thứ 13 Hội báo Xuân Hà Nội được tổ chức thường niên nhằm giới thiệu toàn cảnh sự phát triển mạnh mẽ của báo chí thủ đô trong sự nghiệp đổi mới của đất nước.
Vượt qua nhiều khó khăn, thách thức, báo chí thủ đô vẫn luôn bám sát thực tiễn sống động, tuyên truyền có hiệu quả chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, đồng thời là diễn đàn tin cậy của các tầng lớp nhân dân trong nhiều năm qua.
Ngoài sự tham gia của các cơ quan báo chí Hà Nội, Hội báo Xuân Đinh Dậu Hà Nội 2017 còn có sự góp mặt của các đơn vị báo chí trung ương như Báo Nhân dân, Quân đội Nhân dân, Công an Nhân dân, Đại đoàn kết, Tiền Phong.
Ngoài ra, nhiều cơ quan báo chí khác cũng gửi ấn phẩm xuân để trưng bày và phục vụ độc giả tại.
Hội báo Xuân lần này. Cũng trong khuôn khổ Hội báo Xuân Hà Nội Đinh Dậu năm nay đã diễn ra lễ trao giải các tác giả, nhóm tác giả có tác phẩm đoạt giải báo chí Ngô Tất Tố năm 2000.